Thêm một giám đốc vừa bị khởi tố, đó là Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1201D tại phường Vĩnh Trại.
Thành phố Lạng Sơn và trung tâm đăng kiểm 1202D ở xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Qua kiểm tra phát hiện nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Thông tin mới nhất về vụ 4 tiếp viên hàng không vận chuyển trái phép ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do.
Cho bốn người này, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Như tin đã đưa vào ngày 16 tháng 3, thông qua công tác soi chiếu hàng hóa thường nhật.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện trong 4 vali của các tiếp viên.
Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh, Nguyễn Thanh Thủy và Đặng Phương Vân.
Có tổng cộng 327 tuyếp kem đánh răng và 17 chai nước xúc miệng.
Và trong 157 tuyếp kem đánh răng chứa tổng cộng hơn 11,2 kg ma túy các loại.
Ketamin và MDMA. Tri cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã chuyển giao hồ sơ và vật chứng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 21 tháng 3, các cơ quan chức năng đã bước đầu xác định.
Khi bốn tiếp viên hàng không nêu trên đang lưu trú tại Pháp thì có một đối tượng người Việt Nam.
Nhờ chuyển hàng tiêu dùng là kem đánh răng và nước xúc miệng về Việt Nam gửi cho người nhà.
Các tiếp viên này không biết bên trong có ma túy, do vậy chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do.
Cho bốn tiếp viên hàng không nêu trên. Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy để điều tra làm rõ bản chất vụ việc.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Quang Huy.
Trú tại tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huy là một trong nhóm bốn đối tượng mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Đã bị lực lượng công an triệt phá trước đó.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp.
Với công an thành phố Long Khánh, công an huyện Thống Nhất bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Khánh.
chú tỉnh Đồng Nai về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khánh là đối tượng đã điều khiển xe máy đến gặp và ném túi ma túy vào xe ô tô.
Trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Qua đấu tranh, Khánh khai nhận túi ma túy có khối lượng khoảng 1 kg là của Nguyễn Thành Được.
Đưa cho Khánh để đưa cho tài xế vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Quang Huy và Phạm Văn Lộc.
trú tại tp hcm cầm đầu nên đã tiến hành bắt giữ.
Hiện cả bốn đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Hậu Giang vừa bị công an tỉnh này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn các quận, huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự.
Theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu.
Tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ.
Thưa quý vị, hoạt động cho vay nặng lãi hiện nay xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Lực lượng công an thì vẫn liên tục triệt phá các ổ nhóm đối tượng.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng cho vay nặng lãi chỉ có thể được triệt tiêu.
Khi mỗi người dân có nhận thức đúng đắn.
Bởi chừng nào sự hiểu biết còn hạn chế.
Thì số nạn nhân của tội phạm tín dụng đen vẫn còn tăng lên.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Vì cần tiền chi tiêu cá nhân.
Nên người dân này đã tới quán cầm đồ Đại Uy.
Ở thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Do Nguyễn Quang Đức sinh năm 1996 làm chủ.
Để vay với lãi suất cao cắt cổ. Trong thời gian đi xin việc làm đấy thì cũng hết tiền, thế là anh em mới đi cầm xe, cắm xe để chỗ nhà anh Nguyễn Quang Đức ấy. Đấy thì anh cho cầm 3 triệu, lãi suất thì.
Đây chỉ là một trong số hàng chục.
Thậm chí hàng trăm người dân đã đến cửa hiệu cầm đồ Đại Uy để vay tiền.
Biết là lãi suất cao.
Nhưng không ít người dân vẫn phải nhắm mắt chấp nhận vay.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Đức.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và nơi làm việc của Đức tại ba quán cầm đồ.
Trên địa bàn thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Lực lượng công an đã thu giữ 60 hợp đồng cầm cố tài sản để vay tiền.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 400 triệu đồng.
Sổ ghi chép các khoản cho vay.
Và nhiều ô tô, mô tô là tài sản cầm cố.

Bước đầu cơ quan công an xác định.
Từ khoảng tháng 2 năm 2021.
Đức cùng đồng bọn rủ nhau mở ba cửa hàng cầm đồ.
Tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Để kinh doanh dịch vụ cho vay tiền cầm đồ.
Mua bán xe máy với lãi suất cao hơn mức quy định của pháp luật.
Chỉ tính trong khoảng 3 tháng trở lại đây.
Tổng số tiền mà Đức cùng với đồng bọn thu lợi bất chính hơn 79 triệu đồng.
Cũng với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyễn Văn Hà sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại huyện Yên Thế.
Cũng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ tháng 3 năm 2020 đến khi bị bắt giữ.
Bằng thủ đoạn cho vay tiền với lãi suất cao.
Thông qua hợp đồng vay tiền và hợp đồng cầm cố tài sản.
Đối tượng Hà đã cho 43 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch cho vay gần 3 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng. Bây giờ là các đối tượng hoạt động dạng như núp bóng.
đối tượng hà đã cho bốn mươi ba người vai tiền với tổng số tiền giao dịch cho vai gần ba tỷ đồng
đối tượng hà đã cho bốn mươi ba người vai tiền với tổng số tiền với tổng số tiền giao dịch cho vai gần ba tỷ đồng